Trong khi các quốc gia xuất khẩu lớn như Trung Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ và Italia có giá trị hàng hóa vận tải qua đường biển giảm.
Thì các nước châu Á như Bangladesh, Việt Nam, Campuchia và Myanmar lại tăng rất mạnh.
Và năm nay, với thông điệp là thắp sáng tài năng IT trẻ đã thu hút được đông đảo các bạn sinh viên tham gia.
PC Festival 2016 đã thực sự là sân chơi bổ ích và cũng là nhịp cầu nối những trái tim yêu thích công nghệ thông tin.
Thứ nhất, nếu
Festival năm nay có nhiều sự thay đổi so với mọi năm.
Các thí sinh tham gia sẽ không giới hạn về độ tuổi, ba người sẽ thành một đội và được thao tác lắp ráp hoàn toàn trên các thiết bị điện tử.
Đây là cơ hội để các sinh viên chuyên ngành công nghệ thông tin được trải nghiệm, nâng cao khả năng thực tiễn.
Không chỉ là một cuộc thi trí tuệ nhằm thử thách bản lĩnh và sự tự tin của các bạn sinh viên.
PC Festival 2016 còn là sân chơi lý thú và hấp dẫn, giúp các bạn thí sinh có cơ hội gặp gỡ, giao lưu với các chuyên gia công nghệ thông tin.
Và các doanh nghiệp công nghệ thông tin hàng đầu ở nước ta.
Qua cái kết quả báo cáo của cái ban chuyên môn thì là các đội chơi năm nay thì tất cả các sinh viên của các trường là nhỉnh hơn năm ngoái rất là nhiều.
Có nghĩa là các em nó được cập nhật các công nghệ mới trong cái thời đại mới, các em nó cập nhật công nghệ mới.
Cho nên là những cái công nghệ mà chúng tôi đưa ra cũng là những công nghệ mới, cho nên là những cái đồ chơi chúng tôi thấy rằng khoảng cỡ 80% là các em nó có thể là cập nhật và tiếp thu được.
Tại vòng chung kết PC Festival 2016.
Các đội thi sẽ được chia làm hai đội.
Các đội thi sẽ được thi đấu với hai phần thi chính là phần khám phá với nội dung thi lắp ráp trên thiết bị máy tính thật trong thời gian 5 phút.
Phần định vị với nội dung thi cài đặt cấu hình mạng máy trong thời gian 15 phút.
Đến với PC Festival 2016, các thí sinh sẽ được trải nghiệm thực hành lắp ráp hoàn toàn trên các thiết bị thật.
Điều mà các sinh viên học chuyên ngành mạng ở các trường đại học cao đẳng ít có cơ hội làm được.
Mục đích em tham dự cuộc thi này cũng là để.
Bọn em thử sức, thử kiến thức mình cũng là như cọ xát với các đội khác để biết kiến thức mình đến đâu.
Chương trình mang đến cho tạo cho bọn em một sân chơi bổ ích và vừa để giao lưu kiến thức và vừa để nâng cao cái kiến kiến thức và trình độ của mình lên.
Sau thành công từ nhiều lần tổ chức, PC Festival hứa hẹn sẽ trở thành nhịp cầu nối những trái tim đam mê công nghệ thông tin.
Trở thành vườn ươm tài năng công nghệ thông tin trẻ của Việt Nam trong thời gian tới.
Đồng thời, đây cũng là dịp để các cơ sở, đơn vị chuyên đào tạo công nghệ thông tin.
Phía Bắc có cơ hội giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm về hoạt động đào tạo nhằm hoàn thiện và phát triển hơn nữa.
Chương trình đào tạo công nghệ thông tin hợp chuẩn quốc tế, từ đó hướng tới sự phát triển chung của ngành công nghệ thông tin tại Việt Nam.
Ngày 9 tháng 4 tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, các nhà khoa học Việt Nam và quốc tế đã tổ chức hội nghị phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ lần thứ nhất.
Trước đây, đa số các bệnh viện và cơ sở y tế ở Việt Nam, công việc chuyên môn về tạo hình thẩm mỹ.
Thường được thực hiện bởi các bác sĩ chuyên ngành khác như ngoại tổng quát, mắt, ung bướu, chấn thương chỉnh hình.
Với các kiến thức về tạo hình thẩm mỹ được học từ nhiều nguồn khác nhau, không có hệ thống xuyên suốt trong quá trình đào tạo.
Từ năm 1991, cơ sở đào tạo chuyên ngành tạo hình thẩm mỹ một cách chính quy được công nhận quốc gia.
Bắt đầu được thành lập tại trường Đại học Y Hà Nội.
Và đến năm 2006, tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, bệnh viện đầu ngành về ngoại khoa ở Việt Nam mới thành lập khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ đầu tiên.
Sau 10 năm chính thức hoạt động, từ chỗ còn sơ khai, đến nay chuyên ngành này đã đạt được những thành công đáng tự hào trong ngành y học nước nhà.
Như nối thành công da đầu, đứt rời, vành tai đứt rời, mũi đứt rời lần đầu tiên ở Việt Nam.
Trước những thách thức, nhu cầu ngày càng cao của xã hội, chuyên khoa tạo hình thẩm mỹ ở Việt Nam cũng cần có những sự đầu tư phát triển mới.
Tại hội nghị khoa học lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam, các bác sĩ trong nước đã có sự trao đổi kiến thức, kinh nghiệm với các chuyên khoa đầu ngành của quốc tế.
Các nhà khoa học, quản lý nhận định cần tập trung phát triển chuyên ngành tạo hình thẩm mỹ ở ba nội dung chính là nâng cao chất lượng đào tạo y tế.
Cập nhật và bồi dưỡng kiến thức chuyên môn liên tục cho các bác sĩ chuyên khoa, đồng thời tập trung đầu tư nâng cấp thiết bị y tế hiện đại.
Từ đó góp phần nâng cao chất lượng điều trị của ngành y tế Việt Nam trong thời kỳ toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết vừa phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Khăm Muộn Lào đã triệt phá thành công chuyên án mang bí số 529 LV.
Bắt giữ một đối tượng đã vận chuyển 30.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ. Theo đó, vào lúc 15 giờ 5 phút.
Ngày 7 tháng 4 tại xã Siêng Liệp, huyện Thà Khẹc, tỉnh Khăm Muộn, Lào, nằm sát tuyến quốc lộ 12A.
Lực lượng phá án Bộ đội Biên phòng Quảng Bình phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Sở An ninh tỉnh Khăm Muộn.
Bắt quả tang Si Pá Sợt Bay Thăm, sinh năm 1966, trú tại bản Viêng Khăm, huyện Pạc Ca Đinh, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Đang vận chuyển 30 viên ma túy tổng hợp ký hiệu WI cùng nhiều vật dụng có giá trị khác.
Qua đấu tranh khai thác tại chỗ, đối tượng Sipá Sợt Bay Thăm khai nhận số hàng trên được mua từ nước ngoài để buôn bán.
Vận chuyển về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo, Quảng Bình tiêu thụ. Y chưa kịp thực hiện hành vi của mình thì bị bắt giữ.
Hiện vụ án được ban chuyên án tiếp tục điều tra mở rộng, hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho nước bạn xử lý theo quy định của pháp luật.
Tượng trong dân gian người Việt. Sau nhiều biến cố của lịch sử, pho tượng có dấu hiệu xuống cấp, được sự đồng ý của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tiểu ban Quản lý di tích đền Trấn Vũ đã huy động mọi nguồn lực trùng tu để bảo vệ cho muôn đời sau thờ tụng. Trong khuôn khổ buổi lễ cũng diễn ra các hoạt động truyền thống của nhân dân vùng ven sông Hồng như kéo co ngồi.
Một trong những nghi thức đã được nhà nước công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia năm.
2014. Ngày 9 tháng 4, tức ngày 3 tháng 3 năm Bính Thân, tại xã Kim Thái, Ủy ban Nhân dân huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định đã tổ chức khai mạc lễ hội Phủ Dầy năm 2014.
Sau nhiều năm được nhà nước cho phép mở hội trở lại.
Chương trình lễ hội Phủ Dầy đã được xây dựng, bổ sung khá hoàn chỉnh và phát huy được nhiều giá trị văn hóa dân gian, giá trị nhân văn sâu sắc, đặc biệt coi trọng quyền năng sáng tạo sinh sản của người mẹ.
Với các hình thức sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng tâm linh phong phú, độc đáo như nghi lễ chầu văn, rước thỉnh kinh, hoa trượng hội, lễ hội Phủ Dầy đã đem đến cho du khách khi đến lễ hội được chiêm ngưỡng một bức tranh tổng thể đa sắc màu về đời sống văn hóa, tinh thần của làng quê Việt Nam.
Lễ hội Phủ Dầy diễn ra trong 6 ngày, từ ngày mùng 9 đến ngày 14 tháng 4 năm 2016, tức ngày mùng 3 đến ngày mùng 8 tháng 3 năm Bính Thân, với các hoạt động phong phú như thi hát chầu văn, hát sẩm, rước thỉnh kinh, hoa trượng hội, cờ người, rước đuốc, vân vân.
Thư ký điều hành của CTBT, ông Lassina Zubir nêu rõ một cuộc đàm phán trực tiếp với Triều Tiên là cần thiết để lắng nghe những quan điểm của Bình Nhưỡng.
Và từ đó tìm ra một giải pháp ngoại giao cho vấn đề. Ông khẳng định đối thoại và ngoại giao đa phương là chìa khóa để giải quyết bất đồng, chứ không phải là cô lập.
Đây là lần đầu tiên Bình Nhưỡng được mời tham dự một hội nghị cấp cao của Ủy ban chủ bị CTBT.
CTBT được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua năm 1996, hiện đã được 183 quốc gia ký kết và 164 quốc gia thông qua.
Hiện có 8 quốc gia chưa thực hiện điều này bao gồm Mỹ, Trung Quốc, Ai Cập, Ấn Độ, Iran, Israel, Triều Tiên và Pakistan.
Liên quan đến tiến trình điều tra vụ bê bối hồ sơ Panama, giới chức El Salvador vừa tiến hành lục soát các văn phòng luật của Mossack Fonseca tại nước này.
Thu giữ được nhiều tài liệu, thiết bị và thẩm vấn một số nhân viên.
Chiến dịch lục soát được thực hiện sau khi có thông tin công ty này đã tháo dỡ bảng hiệu văn phòng một ngày trước đó.
Văn phòng của Mossack Fonseca ở El Salvador không nằm trong danh sách website của tập đoàn này và cho đến nay, giới chức của văn phòng luật này.
Tại trụ sở chính ở Panama chưa đưa ra bất cứ bình luận gì về vụ lục soát này.
Chính quyền El Salvador cho biết sẽ phân tích toàn bộ tài liệu thu được, kiểm tra các khía cạnh tài chính, kế toán cũng như pháp lý của số tài liệu này.
Đối mặt với những rắc rối xung quanh vụ hồ sơ Panama, Thủ tướng Anh David Cameron đã thừa nhận.
Ông đã không giám sát tốt các vấn đề về thuế của gia đình, đồng thời cũng khẳng định đây chính là lỗi của cá nhân ông.
Phát biểu trước các thành viên đảng bảo thủ.
Thủ tướng Cameron thừa nhận đây là một bài học ông cần ghi nhớ.
Người đứng đầu chính phủ Anh cũng nhấn mạnh, ông là người phải hứng chịu những chỉ trích chứ không phải các thành viên trong văn phòng thủ tướng hay các cố vấn của ông.
Không ít ý kiến yêu cầu Thủ tướng Cameron từ chức sau khi ông thừa nhận có được hưởng lợi từ các quỹ đầu tư Blairmore Investment Trust do cha ông thành lập ở nước ngoài.
Như tiết lộ trong hồ sơ Panama, ông Cameron khẳng định không biết liệu số tiền 300.000 bảng được thừa kế từ người cha quá cố.
Có phải được hưởng lợi từ nơi trú ẩn thuế hay không.
Nhưng căng thẳng leo thang trong những ngày qua vẫn khiến cho cuộc sống của họ bị xáo trộn rất nhiều.
Cuộc xung đột giữa Azerbaijan và Armenia đã gây ra vô số thiệt hại vật chất và thương vong cho người dân sống trong khu vực Nagorno-Karabakh trong nhiều thập kỷ qua.
Dù cả hai bên xung đột đã thỏa thuận ngừng bắn.
Nhưng người dân Nagorno-Karabakh không mấy hy vọng những thỏa thuận như vậy có thể giải quyết được tận gốc cuộc xung đột kéo dài nhiều thập kỷ qua.
Nguy cơ tái hiện cuộc chiến tranh tàn khốc hơn 20 năm trước tại Nagorno-Karabakh đang trở nên rõ rệt hơn bao giờ hết.
Khi giao tranh bùng phát dữ dội giữa các bên xung đột tại đây.
Không chỉ khiến hàng trăm người thương vong mà còn đe dọa an ninh toàn bộ khu vực Kavkaz vốn có nhiều bất ổn.
Băng ở Bắc Cực đang tan nhanh.
Và đây có thể là thảm họa môi trường nghiêm trọng nhất mà cả nhân loại đang phải đối mặt.
Đồng thời, những thay đổi về khí hậu ở Bắc Cực cũng làm nóng lên cuộc đua kinh tế giữa các quốc gia bên rìa Bắc Cực.
Và đặc biệt là trong việc khai thác nguồn tài nguyên khí đốt và dầu mỏ.
Ước tính trong thập kỷ tới, các công ty năng lượng sẽ đầu tư khoảng 100 tỷ đô la vào Bắc Cực.
Báo cáo từ Viện Nghiên cứu Địa chất Mỹ cho biết, khu vực phủ đầy băng tuyết này chứa một lượng dầu trị giá 535 tỷ đô la dưới đáy biển Barents.
Nếu tính với giá 50 đô la một thùng.
Còn Bộ Tài nguyên và Năng lượng Nga ước tính, chỉ tính trong khu vực Bắc Băng Dương thuộc Nga đã có hơn 10 tỷ tấn dầu thô và khí đốt.
Hiện 8 quốc gia Nga, Mỹ, Canada, Đan Mạch, Na Uy, Iceland, Thụy Điển và Phần Lan, đặc biệt là 4 quốc gia Nga, Mỹ, Canada và Đan Mạch.
Đều đang tìm mọi cách chứng tỏ chủ quyền ở các phần đất còn lại tại Bắc Cực bằng sự hiện diện quân sự và đầu tư khai thác dầu mỏ, khoáng sản.
Quý vị và các bạn thân mến, dù không cao bằng đỉnh Everest.
Nhưng đỉnh núi lửa Chimborazo nằm tại Ecuador mới là điểm cao nhất trên bề mặt hành tinh xanh nếu được tính từ tâm của trái đất.
Và đây là một phát hiện mới của một nhóm nhà khoa học Pháp và Ecuador dựa trên phương pháp đo đạc mới chính xác tới từng cm.
Bằng phương pháp định vị toàn cầu vi phân, các nhà khoa học đã xác định được khoảng cách từ đỉnh núi Chimborazo cao nhất Ecuador tới tâm điểm của trái đất là 6.384 km.
Đây là khoảng cách bán.
các nhà khoa học đã xác định được khoảng cách từ đỉnh núi chimbonasso cao nhất ecuador tới tâm điểm của trái đất là sáu ba trăm tám mươi bốn km
Gần hai cực. Chính vì vậy, đỉnh Chimborazo ở Ecuador dù.

Đã khép lại chương trình Thời sự sáng nay.